Xung quanh ngưỡng là từ 19 đến 22 độ, có nơi cao hơn. Tại vùng cao Tây Nguyên cũng chịu ảnh hưởng của không khí lạnh nên có mưa rào và dông vài nơi. Diện mưa tuy không nhiều nhưng cũng khiến cho nhiệt độ giảm rõ rệt, trời lạnh về đêm và sáng với mức nhiệt độ dao động từ 12 đến 28 độ. Các tỉnh thành Nam Bộ trong 3 ngày tới cũng chịu tác động của không khí lạnh nên có mưa rào và dông vài nơi, trời chuyển lạnh về đêm và sáng với mức nhiệt độ ngày đêm trên khu vực từ 20 đến 31 độ. Cảm ơn quý vị và các bạn đã dành thời gian theo dõi. Xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.